Vào tháng 7 âm lịch hàng năm, các chùa trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tổ chức lễ Vu Lan với nhiều hoạt động thu hút đông đảo chư tăng, đạo hữu, Phật tử và người dân chiêm bái và thỉnh nguyện.
Lễ hội Vu Lan báo hiếu năm nay được tổ chức tại quận Ngũ Hành Sơn. Sự kiện diễn ra trong hai ngày 20 và 21 tháng 8, tức ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 7 âm lịch.
Theo đó, các hoạt động tại lễ hội được xây dựng và phân công triển khai đồng bộ, các nghi thức truyền thống được tổ chức trang trọng như hồi trống khai hội, múa lân khai hội, mừng thọ các cụ cao niên, trao học bổng cho học sinh nghèo vượt khó, cài hoa hồng trên áo, đặc biệt là lễ Phật đản cầu siêu anh linh chiến sĩ.
Ngoài các hoạt động chính trong khuôn khổ lễ hội còn có các chương trình nghệ thuật, hoạt động triển lãm nghệ thuật và giới thiệu các sản phẩm du lịch, uống trà đạo, viết thư pháp tặng du khách.
Qua đó du khách Phật tử và người dân có thể hiểu hơn về lễ hội Vu Lan báo hiếu và tiếp tục phát huy những giá trị truyền thống tốt đẹp về đạo hiếu, uống nước nhớ nguồn.